Thưa quý vị, liên quan đến chợ đầu mối thành phố Vinh là ổ dịch lớn nhất tỉnh Nghệ An.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Định, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết.
Cho đến 7 giờ ngày 4 tháng 7, trong tổng số 121 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Đã có 42 trường hợp liên quan đến chợ đầu mối.
Và trong đó thì có 17 trường hợp buôn bán trực tiếp tại chợ đầu mối.
F1 liên quan tới chợ đầu mối trở thành F, 5 F2 liên quan chợ đầu mối trở thành F.
Từ 19 h ngày 3 tháng 7 đến 7 h ngày 4 tháng 7, tại Nghệ An xuất hiện thêm hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Có địa chỉ ở xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu.
Tất cả đều là trường hợp F1 đã được cách ly từ trước.
Như vậy, tính đến 7 giờ ngày 4 tháng 7 tại Nghệ An đã phát hiện 121 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Vinh 81 trường hợp, huyện Diễn Châu 17 trường hợp, huyện Nghi Lộc 4 trường hợp.
Số còn lại ở các huyện thị xã khác.